Ủy ban nhân dân tp Hà Nội vừa giao Sở Tài chính chủ trì phối hợp với các đơn vị liên quan.
Nghiên cứu danh mục các tuyến buýt mở mới trong năm 2020.
Được biết trước đó, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội đã trình Ủy ban nhân dân thành phố xem xét phê duyệt.
Danh mục 30 tuyến buýt trợ giá mở mới trong năm 2020, bao gồm 8 tuyến ngoại thành.
Tuyến tiếp cận và 4 tuyến kết nối sân bay. Tính đến hết tháng 5 năm
Mạng lưới xe buýt trên địa bàn thành phố Hà Nội gồm 126 tuyến, trong đó có 104 tuyến có trợ giá.
8 tuyến không trợ giá, 12 tuyến kế cận và 2 tuyến city tour.
Mạng lưới xe buýt đã phủ sóng đến 30 trên 30 quận, huyện, thị xã, đạt.
100%, 453 trên 579 số xã, phường, thị trấn đạt 78,2%, 65 trên 75 bệnh viện đạt.
192 trên 286 các trường đại học cao đẳng, trung học phổ thông đạt 67.
27 trên 27 khu công nghiệp lớn đạt 100%, 31 trên 37 khu đô thị đạt 83,9%.